Do ảnh hưởng từ hai đợt dịch Covid-19, nền kinh tế của thành phố Đà Nẵng suy giảm nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, thì tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ thành phố vào sáng ngày hôm nay.
Một số phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế trong tình hình mới đã được đề ra.
Nhằm giảm thấp nhất mức tăng trưởng dự kiến sẽ âm trong năm hai.
Năm 2020, trước tác động của dịch Covid-19, kinh tế thành phố Đà Nẵng 9 tháng đầu năm giảm sút nghiêm trọng.
Trong đó hơn 190 lao động bị ảnh hưởng, tổng mức bán lẻ hàng hóa giảm 6%, phát triển công nghiệp giảm gần 11%.
Tổng thu ngân sách đến nay chỉ mới bằng 52% dự toán đề ra.
Tại hội nghị, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đề ra 5 nhóm giải pháp.
Trong đó đặt trọng tâm thực hiện hiệu quả chủ đề năm thu hút đầu tư.
Xúc tiến triển khai các dự án đã được cam kết đầu tư.
Triển khai tốt cơ chế chính sách, giải pháp hỗ trợ của Trung ương.
Đặc biệt là đối với ngành dịch vụ, thành phố sẽ khẩn trương đề ra kịch bản khôi phục.
Dựa trên các chương trình kích cầu du lịch, thị trường bất động sản, khuyến khích tiêu dùng nội địa.
Về sản xuất kinh doanh, trong thời gian tới, Đà Nẵng chú trọng thúc đẩy phát triển sản xuất thương mại.
Hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi sang sản xuất, xuất khẩu các mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu phòng chống dịch của thế giới.